Ngày 25 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn bắt đầu xét xử sơ thẩm hai bị cáo Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Thu Hường.
Trong vụ án tham ô hơn 4 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn.
Theo cáo trạng truy tố Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, từ năm 2011 đến năm 2012, Nguyễn Tuấn Anh khi đang là giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn.
Đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao thông qua nhiều đối tượng để tạo dựng 7 hợp đồng kinh tế, mua 7 hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Sau đó chỉ đạo Hoàng Thu Hường, khi đó là kế toán trưởng, làm thủ tục thanh toán 7 hợp đồng kinh tế khống này.
Gây thiệt hại cho công ty cổ phần vận tải ô tô số 2 Lạng Sơn hơn 4,4 tỷ đồng, trong đó bị can Tuấn Anh trực tiếp tham ô hơn 4 tỷ đồng.
Vì vậy, Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Thu Hường bị truy tố về tội tham ô tài sản theo điểm A khoản 4, điều 353 Bộ luật hình sự.
Năm 2015 với khung hình phạt từ 20 năm tù tới tử hình.